Lệnh cấm TikTok, ứng dụng chia sẻ video thuộc sở hữu của công ty ByteDance Ltd Trung Quốc, đang lan rộng ở châu Âu.
Sau Ủy ban châu Âu EC, Hội đồng châu Âu, cơ quan chính sách đối ngoại của EU.
Nghị viện châu Âu EEP là cơ quan mới nhất của Liên minh châu Âu EU cấm các nhân viên sử dụng TikTok.
Hiện các cơ quan EU đều đặt thời hạn chót đến khoảng giữa tháng 3 tới để các quan chức và nhân viên gỡ cài đặt TikTok khỏi các thiết bị công và cả cá nhân.
Do lo ngại về bảo vệ dữ liệu và an ninh mạng.
Trung Quốc đã phản ứng dữ dội với các lệnh cấm của EU, cảnh báo rằng chúng gây nguy hiểm cho niềm tin quốc tế và thị trường châu Âu.
Và cáo buộc EU lạm dụng an ninh để hạn chế cạnh tranh từ các công ty Trung Quốc.
Phía TikTok cũng bày tỏ thất vọng, cho rằng các lệnh cấm không thỏa đáng và dựa trên những quan niệm sai lầm.
Mối lo ngại về bảo mật của TikTok đã gia tăng trong những tháng gần đây sau tiết lộ của Forbes rằng ứng dụng này được sử dụng để theo dõi các nhà báo đưa tin về công ty.
Và xác định những nhân viên đã tiết lộ thông tin cho họ.
Không chỉ châu Âu, hiện Mỹ và Canada cũng đã ban hành lệnh.